Hôm nay ngày 8 tháng 3 là ngày cả thế giới tôn vinh những người phụ nữ và với những nữ công nhân lao động tại Hà Nội.
Họ cũng đang rất phấn khởi khi nhận được sự quan tâm từ phía gia đình và nơi làm việc trong dịp lễ đặc biệt này.
Chị Nguyễn Thị Nguyệt, quê ở Bắc Giang, làm công nhân ở công ty may Phù Đổng, huyện Gia Lâm được 3 năm.
Xa nhà, thiếu thốn vật chất và tinh thần, nhưng trong ngày tám tháng 3.
Chị đã nhận được lời động viên rất lớn từ gia đình nhỏ của mình.